Thông tin liên quan đến bệnh viện giã chiến đặt tại Cung Thể thao Tiên Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ trong vòng 60 giờ kể từ khi nhận nhiệm vụ, đội ngũ kỹ thuật của VNPT Đà Nẵng.
Đã hoàn thành cung cấp hạ tầng và dịch vụ viễn thông công nghệ thông tin cho cơ sở này.
Về hạ tầng mạng lưới cố định, chỉ trong vòng chưa đến 60 giờ kể từ khi nhận nhiệm vụ.
Vào ngày 3 tháng 8, đội ngũ kỹ thuật của VNPT Đà Nẵng đã hoàn thành cung cấp hạ tầng.
Và dịch vụ viễn thông, công nghệ thông tin cho bệnh viện giã chiến tại Cung Thể thao Tiên Sơn.
Phục vụ điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín sớm hơn so với thời gian được giao trước đó.
Ngoài ra, VNPT cũng đã tăng số trạm phát sóng 4G xung quanh khu vực này.
Để bảo đảm liên lạc thông suốt và quá trình vận hành quản lý của bệnh viện.
Cùng với đó, VNPT Đà Nẵng đã nhanh chóng triển khai hàng trăm km cáp quang.
Dây thuê bao quang và các thiết bị mạng khác để thiết lập mạng internet cáp quang.
Wifi và điện thoại cố định.
Nhằm bảo đảm hoạt động của hạ tầng viễn thông, phục vụ phòng chống dịch của thành phố Đà Nẵng.
VNPT thành lập 12 đội ứng cứu nhanh, sẵn sàng lắp đặt, xử lý theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phục vụ thông tin liên lạc trong phòng chống dịch bệnh.